Qua các nhiệm kỳ, huyện ủy Cao Phong luôn xác định đây là cây trồng chủ lực để nâng cao thu nhập và làm giàu cho người nông dân. Nghị quyết phát triển cây có múi của huyện Cao Phong được huyện ủy Cao Phong ra nghị quyết số 04 năm 2008 với cái lợi thế là cái vùng có tiềm năng.